Hôm nay 18 tháng 7, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm 2020 tiếp tục ngày thi đấu thứ 5.
Với nhiều nội dung quan trọng, đặc biệt khán giả được chứng kiến những trận đấu kịch tính.
Giữa các vận động viên đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam hiện nay.
Trong buổi thi đấu sáng nay, ở nội dung đơn nam, người hâm mộ được chứng kiến trận đấu mãn nhãn.
Giữa tay vợt kỳ cựu, nguyên vận động viên quốc gia Trần Tuấn Quỳnh đến từ câu lạc bộ TNT.
Và Võ Hữu Quốc của câu lạc bộ Đà Nẵng.
Diễn biến trận đấu cho thấy tay vợt trẻ Hữu Quốc đã gây nhiều khó khăn cho Tuấn Quỳnh.
Dù bị dẫn trước ngay lượt thứ nhất, nhưng ngay sau đó Hữu Quốc đã lấy lại tâm lý.
Với nhịp pha bóng ổn định hơn và gỡ hòa 1-1.
Lúc này là thời điểm mà kinh nghiệm dày dặn đã giúp Tuấn Quỳnh khuất phục thành công tay vợt trẻ.
bằng tỷ số chung cuộc 3-1.
Tuấn Quỳnh là vận động viên đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Phong độ của Quỳnh hiện là thách thức rất lớn với các vận động viên trẻ tại giải đấu năm nay.
Không nằm ngoài mong đợi của khán giả, tâm điểm nội dung đôi nam nữ phối hợp.
Là trận chung kết giữa cặp Mai Hoàng Mỹ Trang, Lê Đình Duy với Lê Đình Đức và Nguyễn Thị Nga.
Cả bốn tay vợt đều được đánh giá cân bằng về chuyên môn, kỹ thuật.
Với tâm lý vững vàng, ngay khi bước vào trận đấu, Mỹ Trang, Đình Duy chủ động hơn trong từng pha bóng.
Và nhanh chóng giành ưu thế ngay ở ván đầu tiên.
Dù dẫn trước 1-0, nhưng ở ván thứ hai, Mỹ Trang Đình Duy lại để đội bạn vượt lên dẫn trước.
Với hệ số bàn thắng 11-4.
Ở ván thứ ba, thế trận diễn ra cân bằng, hai đội liên tục theo đuổi tỷ số.
Bước ngoặt xảy ra khi cặp Nga Đức có những pha bóng xoáy phối hợp nhịp nhàng.
Thực hiện thành công liên tiếp nhiều tình huống đánh bóng kỹ thuật đã vượt lên dẫn 2-1.
Kịch tính trận đấu ngày càng tăng cao khi đẳng cấp và kinh nghiệm giúp cặp Mỹ Trang Đình Đức cân bằng tỷ số 2-2.
Phải đến ván thứ 5, Mỹ Trang Đình Duy mới kết thúc được trận đấu.
Với điểm số 11-8, giành ngôi đầu bảng nội dung đôi nam nữ phối hợp.
Trong buổi chiều nay, các vận động viên tiếp tục thi đấu ở nội dung đơn nam đơn nữ vòng 32 để giành vé vào vòng trong.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các trận đấu ở bản tin tiếp theo.